Theo báo cáo tại Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ ba năm 2019 do Ủy ban Nhân dân huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên ngày 28 tháng 6.
5 năm qua, nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, với nhiều chính sách hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Đến nay Điện Biên Đông đã có 9 trên 14 xã thị trấn có đường nhựa, bê tông hóa tới tận xã.
Xã có trụ sở làm việc khang trang, gần 80% số bản được sử dụng điện lưới quốc gia, 90% hộ dân được sử dụng nước hợp vệ sinh.
Tại đại hội có 15 tập thể, 71 cá nhân được Ủy ban Nhân dân huyện tặng giấy khen là người có uy tín trong cộng đồng các dân tộc thiểu số.
có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín